các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chống lại bệnh COVID-19 và lợi ích của việc tiêm vaccine này lớn hơn so với rủi ro. Như vậy, Convidecia là vaccine ngừa COVID-19 thứ 11 được WHO phê duyệt sử dụng khẩn cấp trên thế giới.
Theo WHO, các kết quả thử nghiệm vaccine này cho thấy khả năng ngăn ngừa các triệu chứng nghiêm trọng của COVID-19 lên đến 92%.
Convidecia là vaccine một liều duy nhất, tương tự là vaccine của hãng Johnson Johnson Mỹ.
Trước khi được WHO phê duyệt, vaccine này đã được sử dụng ở một số quốc gia Đông Nam Á như Indonesia, Malaysia.
Và một số quốc gia trong khu vực Mỹ Latin như Brazil, Argentina, Mexico.
Với tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến vô cùng phức tạp như hiện nay.
Thì vaccine đóng một vai trò rất lớn trong số các biện pháp phòng và ngăn chặn dịch.
Việc bổ sung vaccine Convidecia vào danh sách những loại vaccine được WHO phê duyệt sử dụng.
Là một tín hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.